Là giám đốc Bảo tàng Bình Định, người đã có hơn 30 năm nghiên cứu về gốm Champa và Vijaya, thăm lại những di chỉ khảo cổ Champa trên đất An Nhơn, Bình Định.
Nhiều năm trước, trong khi cố gắng san ủi một cái gò cao nổi lên giữa cánh đồng có tục danh là Bờ Thành để làm khu canh tác cây công nghiệp.
Thì những người dân ở thôn An Thành, xã Nhân Lộc, huyện An Nhơn, tỉnh Bình Định vô tình bắt gặp nền móng kiến trúc bằng gạch và rất nhiều đồ gốm.
Thông tin này đã được các nhà nghiên cứu lịch sử chú ý và các cuộc khai quật bắt đầu.
Cái cơ sở đầu tiên, cái mà tạm thời đầu tiên thì có đây, đây là cái thành Villa đầu tiên. Đây là kinh đô đầu tiên, cái tạm thời.
Ở đây trong một thời gian ngắn. Qua khai quật vừa rồi, qua những cái đó được chứng minh và được khẳng định qua cái khai quật khảo cổ.
Theo sử liệu, trong thời kỳ Vijaya.
Champa đã xây dựng trên vùng đất này ba tòa thành kiên cố. Đó là thành Cha, hay còn gọi là thành Phật Thệ, thành Thị Nại và thành Chà Bàn, hay còn gọi là Đồ Bàn.
Trong đó, Thành Cha có niên đại sớm nhất, lúc đó là thủ phủ của châu Vijaya.

Các nhà khảo cổ đã phát hiện ba lớp kiến trúc chồng xếp lên nhau.
Trung tâm nền kiến trúc là di tích Hố Thiêng liên quan đến nghi lễ Shima Bà La Môn giáo.
Các di vật thu được gồm gạch ngói, vật liệu, trang trí kiến trúc, đồ dùng sinh hoạt.
Có niên đại từ khoảng cuối thế kỷ 10, đầu thế kỷ 11 đến thế kỷ thứ 15.
Đây là một kiến trúc đền thờ ở giai đoạn đầu.
Khi khu vực này còn là thủ phủ của châu Vijaya.
Từ thế kỷ thứ tư, thứ sáu đến trước thế kỷ thứ 10.
Và các lớp kiến trúc sau có thể được xây dựng khi thành Cha trở thành.
Kinh đô chính trị văn hóa của vương triều Vijaya, thế kỷ 11 đến thế kỷ 15.
Đọc tấm bia dẫn tích về Thành Cha, nơi còn có tên là Thành Phật Thệ.
Chúng tôi bỗng nhớ đến câu chuyện về mối tình chung thủy của Vương Phi Mỹ Ê.
Với vua Xạ Đẩu vùng Vijaya xưa.
Trong cơn binh lửa Đại Việt Champa đầu thế kỷ 11.
Khi quốc vương tử nạn, nàng chiêm nữ đã gieo mình xuống sông để tỏ lòng trung.
Cảm kích trước tấm gương trinh liệt.
Vua Lý Thái Tông đã cho lập đền thờ vị vương phi Champa.
Bên bến sông Tuần Vườn, Lý Nhân, gần kinh thành Thăng Long, Đại Việt.
Rời thành Phật Thệ, tiến sĩ Đinh Bá Hòa dẫn chúng tôi đến một di tích khác.
Mà ông bảo cũng gắn liền với một câu chuyện tình vương giả.
Đó là trung tâm thành Đồ Bàn, nằm ở vùng Nhân Hậu, An Nhơn, Bình Định.
Dân vùng An Nhơn này bao đời nay vẫn tự hào gọi mảnh đất quê hương mình là đất hai vua.
Bởi vùng đất này chính là kinh thành xưa của vương quốc Vijaya từ thế kỷ 11 đến thế kỷ 15, gắn với tên gọi Thành Đồ Bàn.
Và cũng là thủ phủ của vương triều Thái Đức Nguyễn Nhạc vào thế kỷ 18 với danh xưng Thành Hoàng Đế.
Bên vị trí cổng thành là tượng hai con voi đá.
Bên trái là một chàng voi tráng sĩ, chàng cao lớn và dũng mãnh, thân hình căng nở đầy sức sống.
Đầu to, trán lớn, hai tay xòe rộng, vòi quấn chặt vào gốc cây dưới đất, trong tư thế bắt đầu hành động.
Trang rất ra dáng một Trang anh hùng.
Bên phải là một nàng voi thục nữ, phải gọi là chiêm tượng mới đúng.
Nàng đứng trong tư thế tĩnh, khiêm nhường.
Trên trán nàng là chiếc vương miện uy nghi và duyên dáng gồm những cánh sen.
Dưới khuôn ngực đường bệ là vòng yếm có hoa văn lục lạc.
Chúng tôi thật sự bất ngờ bởi chưa bao giờ được chiêm ngưỡng một nữ chiêm tượng nào xinh đẹp đến nhường ấy.
Đây chính là linh vật Dikapala, vật cưỡi của thần Indra, tức là thần sấm sét, thần chiến tranh hay thần hộ mệnh của người Chăm. Năm
1306, đồi Dikapala này đã chứng kiến đám cưới vương giả của quốc vương Vijaya cùng công chúa Đại Việt.
Gót chân son Huyền Trân đã từng bước qua cổng thành khói bụi này hơn 700 năm trước.
Tiếp theo là một địa điểm khác có cái tên dân dã, chùa Ông Đá.
Người dân trong vùng kể rằng, khi những người Việt đến định cư ở vùng đất này, đã thấy nơi đây có hai pho tượng đá khổng lồ đứng sừng sững uy nghiêm.
Hai ông đá có khuôn mặt dữ tợn, tóc búi, thân quấn sampot, tay nâng gươm.
Dân làng bèn lập chùa để thờ và đặt tên là chùa Ông Đá.
Theo các nhà nghiên cứu, thực ra đây là tượng hộ pháp Champa có niên đại khoảng thế kỷ thứ 13 đến thế kỷ 15.